Nền kinh tế Việt Nam được dự báo duy trì tăng trưởng mạnh trong năm 2019 và 2020.
Ở mức tương ứng là 6,8% và 6,7% sau khi đã bứt phá mạnh mẽ với tỷ lệ là 7,1% trong năm ngoái.
Đây là nhận định của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB trong bản cập nhật báo cáo kinh tế thường niên.
Được công bố vào ngày hôm nay, 25 tháng 9.
Với các số liệu cập nhật mới nhất, ADB đánh giá nền kinh tế Việt Nam duy trì tăng trưởng mạnh.
Trong năm 2019 và 2020 ở mức tương ứng là 6,8% và 6,7% sau khi đã bứt phá mạnh với tỷ lệ 7,1% trong năm ngoái.
Các dự báo lạm phát được điều chỉnh giảm từ 3,5% xuống còn 3% trong năm 2019.
Và từ 3,8% xuống còn 3,5% cho năm 2020.
Việc ký kết hiệp định thương mại tự do với Liên minh châu Âu gần đây.
và Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Hứa hẹn sẽ mở ra khả năng tiếp cận thị trường cho các hoạt động thương mại và đầu tư lớn hơn.
Sửa đổi gần đây.
Trong luật đầu tư công sẽ giúp cải thiện hoạt động đầu tư công bằng cách đẩy nhanh các quy trình.
Đơn giản hóa thủ tục và tạo điều kiện để giải ngân vốn đầu tư công nhanh hơn.
Tuy nhiên, căng thẳng thương mại tiếp tục leo thang giữa Mỹ và Trung Quốc.
Và sự suy giảm của nền kinh tế toàn cầu có thể khiến thương mại toàn cầu sụt giảm.
Gây tác động tiêu cực tới hoạt động thương mại và tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
Trong năm 2018, ADB đã hỗ trợ các khoản vay và viện trợ mới trị giá 21,6 tỷ đô.
Adb cam kết đạt tới một khu vực châu Á và Thái Bình Dương thịnh vượng.
Đồng đều, thích ứng và bền vững trong khi duy trì nỗ lực xóa nghèo cùng cực.